Để bảo vệ an ninh cho hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Dự kiến diễn ra từ ngày 9 đến ngày 10 tháng 9 ở thủ đô New Delhi, Ấn Độ.
Có kế hoạch triển khai khoảng 130.000 nhân viên an ninh cùng với hệ thống chống máy bay không người lái UAV.
Dự kiến nhiều nguyên thủ quốc gia, trong đó có Tổng thống Mỹ Joe Biden, Thủ tướng Anh Rishi Sunak.
Thái tử Ả Rập Xê Út Mohammed bin Salman cùng các nhà lãnh đạo của Nhật Bản, Australia, Pháp hay Đức sẽ tham dự hội nghị.
Bên cạnh đó, lãnh đạo các tổ chức quốc tế gồm Liên Hợp Quốc, Quỹ tiền tệ quốc tế, Ngân hàng Thế giới.
Tổ chức Thương mại Thế giới và Tổ chức Y tế Thế giới cũng sẽ tham dự hội nghị.
Trong thời gian diễn ra hội nghị, khu vực New Delhi được bảo vệ chặt chẽ và việc tiếp cận thành phố sẽ được kiểm soát.
Các trường học, cơ quan chính phủ và các doanh nghiệp ở New Delhi được yêu cầu đóng cửa trong 3 ngày.
Người phát ngôn của không quân Ấn Độ cho biết lực lượng này sẽ triển khai các biện pháp toàn diện.
Để phòng thủ hàng không tích hợp ở New Delhi và các khu vực lân cận.